Hai mươi một, tại sân bay Nội Bài, thành phố Hà Nội, các cán bộ chiến sĩ tăng cường thuộc Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an đã có mặt để thực hiện test nhanh COVID.
Đồng thời chuẩn bị hoàn thiện các thủ tục trước khi lên chuyến bay vào thành phố Hồ Chí Minh thực hiện nhiệm vụ.
Mỗi cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông tăng cường đều xác định rõ trách nhiệm, tinh thần tiên phong, nhận nhiệm vụ vào tuyến đầu phòng chống dịch.
Còn đây là hình ảnh tại Trung đoàn Cảnh sát Cơ động Tây Nguyên, Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động Bộ Công an.
Với tinh thần quyết tâm hỗ trợ, trong đợt này, trung đoàn đã tăng cường hơn 300 cán bộ chiến sĩ vào thành phố Hồ Chí Minh.
Các cán bộ chiến sĩ thực hiện nhiệm vụ tăng cường đều đảm bảo sức khỏe, được tiêm phòng vaccine, xét nghiệm âm tính, thể hiện tinh thần sẵn sàng nhận nhiệm vụ.
Trước đó, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động cũng đã tăng cường gần 300 cán bộ chiến sĩ của Trung đoàn Cảnh sát cơ động Tây Nam Bộ cho các tỉnh Trà Vinh, An Giang, Long An, Kiên Giang.
Tiếp theo đợt tăng cường này, các đơn vị thuộc Bộ Công an cũng sẽ có các đợt tăng cường tại một số địa phương phía Nam.
Với tinh thần đoàn kết, thống nhất, phối hợp chặt chẽ với các lực lượng công an và chính quyền địa phương, quyết tâm chống đẩy lùi dịch bệnh, coi nhiệm vụ bảo vệ sức khỏe cho nhân dân là trên hết.
Với sự đoàn kết, chung sức, chung lòng và quyết tâm hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao, cán bộ chiến sĩ Trung đoàn Cảnh sát Cơ động Tây Nguyên sẽ chiến thắng dịch bệnh Covid.
Đem lại sự cuộc sống bình yên, ấm no hạnh phúc của nhân dân. Sẵn sàng.
Lên đường hỗ trợ chi viện cho công an và các cái địa phương khu vực Tây Nam Bộ, kể cả là thành phố Hồ Chí Minh, vừa tham gia tuần tra kiểm soát để đảm bảo an ninh trật tự, vừa tham gia ở các cái chốt chặn các cái tuyến đường theo cái giãn cách xã hội của địa phương. Thì trung đoàn chúng tôi cũng tiếp tục quán triệt và phát huy cái tinh thần là thể hiện là lá chắn thép trong cái công tác phòng chống dịch. Mỗi cán bộ chiến sĩ thuộc mỗi đơn vị đều có nhiệm vụ khác nhau, nhưng họ cùng chung một quyết tâm với tinh thần vì nước quên thân, vì dân phục vụ, sớm đẩy lùi dịch bệnh.
Công an tỉnh Tây Ninh ngày hôm nay cho biết, Phó Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân đã ký quyết định truy tặng huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhì cho Thiếu tá Lê Huỳnh Nhật Minh, nguyên Phó trưởng Công an xã Phước Thạnh, huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh.
Đồng chí Minh đã hy sinh trong công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Trước đó vào ngày 19 tháng 8, thừa ủy quyền của Bộ trưởng Bộ Công an, Giám đốc Công an tỉnh Tây Ninh đã trao quyết định thăng cấp bậc hàm từ đại úy lên thiếu tá và 50 triệu đồng trợ cấp khó khăn đột xuất cho gia đình đồng chí Minh.
Chuyển sang một thông tin khác, thực hiện theo ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng và lãnh đạo Bộ Công an về triển khai phần mềm quản lý công dân vùng dịch trên nền tảng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, cùng với công an các đơn vị địa phương trên cả nước.
Lực lượng công an Sơn La sẽ tiếp tục tăng cường công tác tuyên truyền, vận động để người dân chủ động trong việc đăng ký mã QR code.